Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã có buổi làm việc với Ban cán sự Đảng các cơ quan tư pháp, Nội chính Trung ương.
Cùng dự buổi làm việc còn có các đồng chí lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Tòa án Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong năm 2016, các quan tư pháp nội chính trung ương đã chú trọng làm tốt công tác phối hợp trong việc tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Ban hành nhiều chủ trương chính sách quan trọng liên quan tới công tác tư pháp, cải cách tư pháp và công tác nội chính.
Cũng như xử lý các vụ việc cụ thể, tích cực phối hợp trong quá trình xây dựng nhiều đạo luật.
Nhất là các đạo luật liên quan tới tổ chức và hoạt động của các cơ quan tư pháp.
Trong đó đã thể chế hóa đầy đủ các quy định mới của Hiến pháp năm 2013.
Cũng như các quan điểm của Đảng về cải cách tư pháp, tăng cường phối hợp trong công tác xây dựng các văn bản hướng dẫn.
Áp dụng thống nhất pháp luật, qua đó tháo gỡ được nhiều khó khăn vướng mắt cho các cơ quan tư pháp địa phương.
Bảo đảm việc áp dụng đúng và thống nhất các quy định của pháp luật trong công tác điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đánh giá cao những kết quả thành tích trong công tác phối hợp giữa các cơ quan tư pháp nội chính trung ương vừa qua.
Trong thời gian tới, Ban cán sự Đảng các cơ quan tư pháp nội chính Trung ương cần tập trung hoàn thiện chính sách pháp luật.
Cơ chế phối hợp, đẩy mạnh đấu tranh xử lý các loại tội phạm, nhất là các loại tội phạm hình sự, kinh tế, tham nhũng nghiêm trọng.
Góp phần giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng bộ máy nhà nước trong sạch vững mạnh. Thì các đồng chí biết là dư luận rất quan tâm đến cái công tác cải cách tư pháp, rồi công tác đấu tranh phòng.
Chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực. Chính vì thế, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng cũng đã họp nhiều phiên chỉ đạo rất là quyết liệt.
Đặc biệt là đồng chí Tổng Bí thư đã chỉ đạo rất là quyết liệt các cái công việc có liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng.
Và đặc biệt là xử lý các cái vụ việc nổi cộm, các cái vụ án kinh tế tham nhũng trọng điểm.
Tôi cho rằng vừa qua ta đã xử lý được một loạt những vụ việc nổi cộm.
Cái này có cái sự phối kết hợp rất chặt chẽ.
Của các cơ quan tư pháp và nội chính trung ương. Các đồng chí vừa phát biểu thế là có sự tham gia của chúng ta.
Mà chính cái sự tham gia, cái sự vào cuộc, cái sự phối kết hợp đồng bộ như thế thì chúng ta mới giải quyết dứt điểm.
Và cái chính cái này là góp phần vào cái việc là củng cố cái lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Góp phần phục vụ tích cực cho cái công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Cũng như là góp phần vào cái việc giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
tạo môi trường
Môi trường hòa bình, ổn định phục vụ cho cái việc triển khai thực hiện.
Thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của đất nước chúng ta trong thời gian vừa qua.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu các cơ quan tư pháp nội chính trung ương tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin.
Định kỳ tổ chức ra soát, đối chiếu để bảo đảm tính chính xác, thống nhất của các thông tin.
Số liệu báo cáo, làm cơ sở cho việc đánh giá đúng tình hình và xây dựng các chủ trương.
Chính sách về phát triển kinh tế xã hội nói chung và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật nói riêng, xây dựng và thực hiện tốt cơ chế phối hợp giữa các cơ quan tư pháp trung ương.
Trong công tác đào tạo cán bộ có chức danh tư pháp, bảo đảm cán bộ có chức danh tư pháp.
Tinh thông về nghiệp vụ, vững về chính trị, giỏi về pháp luật, đáp ứng tốt yêu cầu cải cách tư pháp trong tình hình mới.